chà trẻ con thì thích công việc đi nhổ bông súng và hái bông điên biển

một ngày mới lại về với người dân đồng tháp

Màu vàng đằm thắm của điên điển nổi bật hẳn giữa những loài rau xanh khác.
Những cây bông súng còn nguyên hoa tươi roi rói, cuộn mình e ấp.
Cũng chẳng phải cao lương mỹ vị gì, nhưng với bà con ở đây, mùa nước lên.
Kiểu gì cũng phải ăn cho được tô canh chua cá linh nấu với bông súng, bông điên điển thì mới đã thèm.
Cá linh đó, bắt nước sôi lên đem me rồi rồi cái thả cá linh vô, cái là thả nó vô nhận.
Nhắc xuống, nêm nếm ngon lắm.
Ở Đồng Tháp này chỉ có lá mà bông súng với bông điển là số 1.
Và chợ quê tháng 8 thiếu sao được sự hiện diện của những cá linh, cá rô đồng, cua, ốc, lươn.
Những sản vật mùa nước nổi.
Vừa được trao tay.
Từ những tấm lưới nghiệp dư mùa nước nổi sớm nay.
Cá đánh bắt ngoài đồng, cá kéo côn đồ đó em.
mua ở đảo là sáu mươi bảy mươi tùy theo căn số gì đó
70, tùy theo cân xô vậy đó. Mùa nước nổi này cá nó có nhiều hơn bình thường không chị, giá có rẻ? Nhiều.
Mùa nước nổi thì cá nó hơi nhiều hơn tháng khô.
Chạy. Giá cả sao?
Giá thì tháng nước.
Nó hơi nhỉnh hơn tán khô.
Tí. Theo cá này thì trọng đồng 60, 70, còn hên tháng khô thì 8, 9.
Những bàn tay thoăn thoắt làm sạch những chú cá tươi.
Để chuẩn bị cho những bữa cơm ấm áp của mỗi gia đình trưa nay.
Chúng tôi bất giác nhớ về những ngày xưa thơ ấu, theo mẹ đi chợ quê.
Chợ nay tuy đã khang trang hiện đại hơn nhiều.
Song cái không khí nhộn nhịp tấp nập ấy thì vẫn nguyên vẹn, không lẫn đi đâu được.
Chợ cá Mỹ Trà đêm nay vẫn náo nhiệt như thường lệ.
Chợ cá Mỹ Trà thuộc thành phố Cao Lãnh là khu tập trung buôn bán cá nước đứng lớn nhất tại đây.
chợ cá mỹ trà thuộc thành phố cao lãnh là khu tập trung buôn bán cá nước đớn lớn nhất tại đây
Thủy sản ở đây chủ yếu là các loại cá da trơn và cá rô được nuôi trong ao.

Cá, và nó đã đem lại cho ông.

chú ba tiều đã hơn bốn mươi năm gắn liền với việc kinh doanh cá

Bây giờ các con thì nó cũng đeo theo, noi theo.
Tại vì mình không có làm ruộng rẫy đó, đeo theo nghề cá này sống thoải mái.
Một lứa nuôi như vậy.
Thí dụ mình tùy theo ao hay là mình tùy theo cái chỗ mình nuôi đó.
Nếu nhiều thì mình lời nhiều.
Ví dụ như mình nuôi có khoảng hay chừng.
Một ao gì có khoảng chừng 4 tấn hoặc 5 tấn.
Thì mình cũng kiếm ba bốn chục.
Sống thoải mái mà, nghề cá thì sống thoải mái vậy đó.
Đã hơn 1 giờ khuya.
Không khí mua bán ở đây vẫn rất nhộn nhịp.
Mà cũng lạ, không thấy ai mệt mỏi hay nghỉ ngơi gì.
Mà chỉ thấy xuồng ghe cập bến liên tục.
Cùng với những chuyến xe chở hàng đến rồi đi cũng thật chóng vánh.
Giữa thành phố Cao Lãnh lặng yên.
Với những cơn gió dịu mát thổi vào từ đồng nước lũ.
Ngay giữa trung tâm thành phố.
Mỗi đêm vẫn sáng đèn.
Cho những chuyến hàng từ đồng quê vào phố thị.
Sẽ là một thiếu sót lớn lao.
Nếu đến miền Tây mùa nước nổi,
Mà quên ghé thăm những phiên chợ săn hàng độc mang thương hiệu riêng.
Khi con nước nhảy bờ.
6 giờ sáng.
Chợ biên giới xã Khánh An đã náo nhiệt.
Dọc lộ ven sông Bình Chi.
Tiếng rao mời của các tiểu thương.
Tiếng ngã giá của khách hàng đi mua sản vật mùa nước nổi.
Làm tăng thêm không khí nhộn nhịp của một góc chợ quê ngày mới.
Theo người dân nơi đây.
Cứ vào mùa lũ hàng năm.
Chợ ốc đồng ở Khánh An lại sôi động.
Hàng chục tấn ốc từ nước bạn Campuchia.
Sẽ theo ghe đến đây.
để được phân phối đến khắp nơi trong cả nước.
Hàng chục đầu xuồng chở đầy ắp bông súng băng sông.
Cũng lần lượt cập bờ.
để đem bán cho thương lái.
Ngày nào cũng vậy.
Có khoảng 3 chiếc xe tải đậu sẵn.
Chờ dân nghèo chở bông súng về.
Công việc buôn bán bông súng ở đây.
Diễn ra thật rôm rã.
Những cọng bông súng được nhổ từ Campuchia.
Toàn là bông súng cơm.
Chạy thườn thượt.
Có cọng dài gần 4 mét.
Trắng mơn mởn.
mà không hề lẫn lộn một cọng bông súng ma nào.
Một loại mặt hàng được xem là thương hiệu.
Của chợ biên giới Khánh An mùa nước nổi.
Đó chính là rắn đồng.
Người đàn ông này tự hào khoe với chúng tôi.
Về mẻ rắn trung mà anh vừa đem về từ biên giới.
Đây là một lứa rắn tốt và quả thực.
Nó đã thu hút không ít ánh nhìn quan tâm.
Của những người khách hàng.
Rất nhanh, giỏ rắn Trung đã tìm được người chủ mới.
Hầu như đi quanh chợ.
Đâu đâu chúng tôi cũng dễ dàng nhìn thấy rắn.
Rắn bông súng, rắn trung, rắn nước.
Và cả những con trăn khổng lồ.
Xem ra đây không phải là một phiên chợ thích hợp.
Với những người yêu bóng chìa.

Trời đã sang trưa.
Nhưng đường ghe thuyền cập bến chợ.
Vẫn rất nhộn nhịp.
Một người phụ nữ hai tay nặng hai giỏ trắng lục.
Nhanh chóng được một chú dừa chào đón.
Chị Sáu Lợi tuy chỉ mới theo nghề bắt rắn.
Được hơn 2 năm.
Nhưng lại là một gương mặt quen thuộc của khu chợ.
Với khả năng sát đánh lụt.
Và sự gan lì.
Bởi rắn lục không phải là đối tượng dễ chịu.
Đối với người săn rắn nào.
Chủ vựa rắn nhanh chóng đổ rắn ra khỏi vỏ.
và gắp vào chuồng lớn.
Nga giữa dựa.
Một chiếc chuồng lớn.
Với hàng trăm con mãng xà xanh bò lúp ngúp.
Với những người ngoại đạo như chúng tôi.
Để ghi lại một khung hình.
Chính là một sự thử thách.
Không dễ dàng gì vượt qua.
Còn với chị Sáu Lợi.
Hôm nay là một ngày làm ăn tạm được.
Với hai bao rắn lục.
Với giá 980 ngàn.
Sau khi trừ chi phí ghe xuồng.
5 ngày công, hết 400 ngàn.
Chỉ có lời 580 ngàn.
Chị Sáu mua ngay cho con.
Một món đồ chơi.
Sau khi rời khỏi vựa cá.
Rồi mai đây.
Khi những đôi mắt trong veo này lớn lên.
có lẽ chúng sẽ có một đôi mắt
Không quên trong ký ức.
Khi đã được sống và lớn lên.
Từ những phiên chợ.
Và những món quà quê như thế.
Đi chợ quê vào mùa nước nổi.
Để có thể thưởng thức trọn vẹn.
Những sản vật.
mà thiên nhiên đã phú tặng cho bà con nơi đây.
Tuy chỉ là một khu chợ tự.
Hay một bến cảng ven sông.
Nhưng những chuyến đò đầy cá tôm.
Và tiếng nói đùa.
Mua bán nhộn nhịp.
Của những người dân miền Tây chân chất.
Đã làm nên một nét văn hóa đặc trưng.
Mà chỉ có thể tìm thấy nơi đây.
Và mùa con nước nhảy.
Nét văn hóa.
Mà chúng tôi vẫn mãi muốn kiếm tìm.